Thưa quý vị và các bạn, doanh nghiệp nhà nước đóng vai trò then chốt của nền kinh tế như viễn thông.
Than, điện, xăng dầu, khai khoáng, tài chính, ngân hàng và các dịch vụ công thiết yếu, bảo đảm đáp ứng nhu cầu tiêu dùng sản xuất trong nước và xuất khẩu.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, tham nhũng trong doanh nghiệp nhà nước diễn biến khá phức tạp với nhiều loại hành vi khác nhau gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham nhũng đã tập trung ở các ngành, lĩnh vực trọng điểm như xây dựng, ngân hàng, tài chính, xuất nhập khẩu.
Giao thông vận tải.
Đảng và nhà nước ta quyết tâm ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng tham nhũng, lãng phí với nguyên tắc không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Chương trình hôm nay giới thiệu phần trích bài Phòng chống tham nhũng lãng phí trong doanh nghiệp nhà nước của tác giả Nguyễn Thị Thanh Thúy.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.